Ngày 21 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức khai mạc.
Liên hoan báo cáo viên giỏi toàn quốc lần thứ hai.
Liên hoan báo cáo toàn quốc lần thứ hai năm 2019 đã được Trung ương Đoàn phát động từ giữa tháng 6 năm 2019.
Với nhiều cách làm và cách tiếp cận mới theo hướng hiện đại phù hợp với xu hướng vận động của xã hội và đời sống thanh niên.
Trong đó trọng tâm là hội thi báo cáo viên giỏi toàn quốc lần thứ hai năm 2019, tổ chức từ ngày 15 tháng 10 đến ngày 23 tháng 11 năm 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Hội thi lần này được thực hiện với nhiều cách tiếp cận mới, sáng tạo, phù hợp với xu hướng vận động của đời sống xã hội và đời sống giới trẻ.
Qua 10 ngày tổ chức bình chọn trên mạng xã hội, đã có trên 3 triệu người tiếp cận các video của các thí sinh.
Trên 58 triệu lượt người hiển thị các video trên Facebook.